Thưa quý vị, lại xảy ra một vụ đuối nước thương tâm khiến cho ba em học sinh tử vong khi đi mò ốc.
Vụ việc đau lòng trên xảy ra tại địa bàn xã Zleya, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày mười tháng 4, ba cháu bé trong đó có hai chị em ruột.
Đều ở xã Zleya, huyện Krông Năng, rủ nhau ra hồ nước cách nhà khoảng 200 mét để bắt ốc.
Đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, trong lúc bắt ốc, không may ba em rơi vào khu vực nước sâu.
Sau khi phát hiện vụ việc, người dân đã tổ chức tìm kiếm, phát hiện thi thể ba em đưa lên bờ và bàn giao cho gia đình lo hậu sự.